Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội công bố số lượng học sinh đăng ký dự tuyển vào các trường trung học phổ thông công lập năm học 2022.
Đây là số liệu tổng hợp sau khi học sinh tiến hành đăng ký nguyện vọng dự tuyển qua phiếu đăng ký dự tuyển vào lớp 10 trung học phổ thông năm học 2000.
Căn cứ vào các thông số như số lượng đăng ký dự tuyển, số lượng đăng ký nguyện vọng 1, số lượng đăng ký nguyện vọng 2.
Chỉ tiêu tuyển sinh, thí sinh hình dung mức độ cạnh tranh để có một suất vào trường.
Có thể thấy một số trường có mức độ cạnh tranh mạnh mẽ là những trường có điểm trúng tuyển ở mức cao trong mùa tuyển sinh trước.
Như trường Trung học phổ thông Phan Đình Phùng 600 chỉ tiêu, 1.373 đăng ký, trường Trung học phổ thông Yên Hòa 720 chỉ tiêu, 1.870 đăng ký.
Trường Trung học phổ thông Kim Liên 600 chỉ tiêu, 1.656 đăng ký. Trường Trung học phổ thông Nguyễn Văn Cừ 585 chỉ tiêu,
Tổng số chỉ tiêu tuyển sinh vào lớp 10 các trường trung học phổ thông công lập của Hà Nội năm nay là 64.110 chỉ tiêu, với hơn 89.000 thí sinh đăng ký dự thi.